Mở đầu là thông tin liên quan tới vụ án Nguyễn Phương Hằng.
Thưa quý vị, vào ngày 8 tháng 10, hết 15 ngày kháng cáo bản án sơ thẩm kể từ ngày tuyên án.
Tòa án Nhân dân tp hcm không nhận được đơn kháng cáo của bị cáo Nguyễn Phương Hằng, 52 tuổi.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam, tỉnh Bình Dương.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hằng 3 năm tù.
Tại phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Phương Hằng thừa nhận hành vi phạm tội.
Trình bày bị cáo đã phải trả giá đắt khiến bị cáo vô cùng hối hận.
Trước đó, tòa đã nhận được đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Đặng Anh Quân.
Và ba bị cáo Lê Thị Thu Hà, Nguyễn Thị Mai Nhi và Huỳnh Công Tân, nhân viên của bị cáo Nguyễn Phương Hằng.
Dự kiến trong 3 ngày từ ngày 10 tháng 10 đến ngày 12 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh sẽ mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bà Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh cùng 16 đồng phạm.
Liên quan đến các tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Hoàng Thị Thúy Nga, cựu chủ tịch công ty NSG.
Có mối quan hệ quen biết với Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Ninh.
Sau đó Hoàng Thị Thúy Nga thông đồng với lãnh đạo Sở Giáo dục Vũ Liên Oanh và nhận sự tạo điều kiện.
Bà Nga cùng thuộc cấp sau đó được tự lập.
Sáu dự án.
Cho sở giáo dục rồi tham gia và trúng cả sáu trong giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Tiếp đó, Nga thường tìm gặp Vũ Liên Oanh trong các dịp Tết từ cuối năm 2016 đến đầu năm 2020.
Mỗi lần biếu là từ 1 đến 5 tỷ đồng, tổng cộng 14 tỷ đồng.
Hai cán bộ Sở Giáo dục Quảng Ninh khác cũng nhận hối lộ từ Nga là Ngô Vui nhận 14,8 tỷ đồng.
Và Hà Huy Long là hơn 1,8 tỷ đồng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Vừa di lý đối tượng có hành vi lừa đảo với thủ đoạn đáo hạn ngân hàng kinh doanh bất động sản.
Để có tiền trả nợ vào đầu năm 2021, Đỗ Thị Tuyết Loan ở thôn Mỹ Lại, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Đã đưa ra nhiều thông tin gian dối về việc đáo hạn ngân hàng và kinh doanh bất động sản.
Để các bị hại tin tưởng đưa tiền cho Loan vay mượn rồi Loan chiếm đoạt.
Với thủ đoạn trên, Đỗ Thị Tuyết Loan đã chiếm đoạt của các bị hại lên đến gần chục tỷ đồng.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng sẽ được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lưu Sinh Diễn, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Ninh, xã Tư Mại, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng Đoàn Anh Hà, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Tông Trang, xã Vinh Quang, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Và đối tượng Lê Xuân Bách, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 213D, tổ 19 Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.